Năm bộ trưởng thuộc Đảng Liên minh Quốc gia của ông Benny Gantz đã tuyên thệ nhậm chức tại Quốc hội Knesset vào đêm ngày 12 tháng 10 sau khi các nhà lập pháp bỏ phiếu tán thành chính phủ khẩn cấp mở rộng ở Israel.
Với tỷ lệ 64 phiếu thuận và 4 phiếu chống, Quốc hội đã đồng ý giữ nguyên thành phần nội các cũ và bổ sung 5 bộ trưởng từ đảng đối lập nhưng không phụ trách bộ nào.
Trong đó, ông Gantz sẽ tham gia nội các chiến tranh cùng Thủ tướng Benjamin Netanyahu và Bộ trưởng Quốc phòng Yoav Gallant.
Theo thỏa thuận mà ông Netanyahu đã ký với ông Gantz, chính phủ sẽ đình chỉ kế hoạch cải cách tư pháp trong thời kỳ chiến tranh.
Trong một diễn biến liên quan, Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken đang có mặt ở Israel tuyên bố Washington luôn sát cánh cùng Tel Aviv, nhưng cho rằng Palestine cũng có khát vọng chính đáng.
Ông Blinken cho biết viện trợ quân sự của Mỹ đang tiếp tục trên đường đến Israel.
Trong chuyến thăm này, ông Blinken cũng gợi ý việc cần phải có một giải pháp hòa bình cuối cùng cho cuộc xung đột hiện nay ở Trung Đông.
Chuyến thăm của ông Blinken diễn ra trong lúc.
Giao tranh leo thang giữa Israel và Hamas nhiều ngày qua.